Thưa quý vị và các bạn, trong điều kiện xã hội bùng nổ thông tin hiện nay.
Việc sử dụng mạng xã hội đã trở thành một nhu cầu không thể thiếu của số đông người dùng mạng.
Tuy nhiên, bên cạnh những lợi ích thấy rõ, thì những năm gần đây, lợi dụng sự phát triển nhanh chóng của công nghệ thông tin và mạng internet.
Các thế lực thù địch đã tăng cường các hoạt động tuyên truyền, phát tán nhiều loại thông tin sai trái, thù địch, độc hại trên mạng xã hội.
Với mức độ tần suất ngày càng tăng nhằm chống phá cách mạng nước ta, thúc đẩy tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Cũng như ảnh hưởng tiêu cực tới đời sống xã hội.
Đòi hỏi người dùng mạng nói chung.
Mỗi đảng viên, cán bộ, chiến sĩ nói riêng cần phải tỉnh táo, nhận thức đúng trách nhiệm của mình trong ứng xử trên không gian mạng.
Mạng xã hội liên tục được nâng đỡ, hỗ trợ bởi những công nghệ mới ngày càng tiện ích.
Trở thành kênh quan trọng thúc đẩy quá trình giao tiếp và kết nối xã hội.
Thu hút hàng nghìn, hàng triệu thành viên, không giới hạn về địa lý, thành phần xã hội.
Sự tiếp cận đến từng cá nhân người dùng với tốc độ nhanh đã tạo ra nhiều cơ hội và lợi ích.
Về truyền tải, tiếp nhận, chia sẻ thông tin, tri thức, phục vụ các nhu cầu đa dạng của cộng đồng.
Mạng xã hội cũng tham gia tích cực vào mọi lĩnh vực đời sống, từ kinh tế thương mại đến chính trị xã hội.
Nhờ đặc điểm của các công nghệ thông tin và truyền thông, vừa mang tính chất cá nhân, vừa mang tính toàn cầu.
Nên sức ảnh hưởng từ mạng xã hội không hề nhỏ.
Một cá nhân đưa ra thông tin có thể tiếp cận được một lượng người tiếp nhận tiềm năng nhanh chóng, dễ dàng.
Trên một phạm vi rộng khắp.
Trong bài viết "Tỉnh táo với không gian mạng, đừng biến thành con rối làm hại đất nước".
Đăng trên báo Công an Nhân dân, tác giả Trọng Tuấn nhận xét.
Với mạng xã hội, thông tin được truyền tải một cách gần như ngay lập tức và dễ dàng.
Mà không cần trải qua các quy trình kiểm duyệt có điều kiện như đối với các cơ quan báo chí chính thống.
Trở thành một sức mạnh to lớn có thể tạo nên những thay đổi trên nhiều lĩnh vực khác nhau.
Tuy nhiên, với đặc thù là công cụ kết nối.
Chia sẻ nhanh và dễ dàng bất kỳ nội dung nào, vào bất kỳ lúc nào.
Mạng xã hội cũng có thể trở thành công cụ phá hoại, lan truyền các thông tin xấu độc.
Sai sự thật, thậm chí mù quáng, khó kiểm soát.
Những mặt trái đó gây tác động tiêu cực đến ứng xử của con người, gây hại cho cộng đồng.
Tệ hại hơn, không gian trên mạng xã hội có thể trở thành môi trường để các tổ chức khủng bố.
Trong và ngoài nước tuyên truyền, tuyển lựa, huấn luyện và chỉ đạo hoạt động chống phá Đảng.
Nhà nước, chế độ xã hội.
Những điều này tạo ra vô số mối nguy lớn về an ninh và chủ quyền quốc gia.
Theo tác giả bài viết, tận dụng tối đa những chức năng và lợi thế từ mạng xã hội.
Nhiều tổ chức cá nhân trong và ngoài nước đã quyết liệt chống phá Đảng và nhà nước ta.
Với nhiều hình thức, mức độ ngày càng tinh vi, phức tạp hơn.
Nội dung chống phá xuyên tạc của các thế lực thù địch phản động.
Thông qua thông tin trên mạng xã hội rất đa dạng.
Từ kinh tế xã hội đến văn hóa.
Giáo dục, đào tạo, y tế đến pháp luật, quốc phòng, an ninh, trật tự.
Thậm chí đến cả diễn biến về tình hình sức khỏe của các đồng chí lãnh đạo cao cấp của Đảng, Nhà nước.
Cũng từ đó, một số người vì nhiều lý do, vì thiếu hiểu biết.
Đã cố ý hay vô tình tiếp tay cho các thế lực thù địch, phản động.
Nhất là khi người dùng mạng luôn tâm lý cho rằng.
Các trang mạng xã hội của mình là nơi thoải mái đăng mọi thứ.
Thể hiện quan điểm mà chẳng đoái hoài.
Suy nghĩ về hậu quả.
Vì thế tình trạng lệch lạc về thông tin.
Hiểu sai về bản chất vấn đề.
Ngày càng phổ biến và gây hậu quả nghiêm trọng. Nguy hiểm hơn.
Thời gian gần đây, mạng xã hội được các thế lực thù địch lợi dụng triệt để.
Nhằm tuyên truyền phát tán nhiều loại thông tin xuyên tạc.
Với mức độ tần suất ngày càng nhiều.
Điều này đã tiếp tay cho thông tin xấu.
Thông tin chưa được kiểm chứng.
Được chia sẻ lan truyền một cách khó kiểm soát.
Khiến những người nhận thức chưa đầy đủ, thiếu thông tin.
Những người nắm và hiểu vấn đề còn nông cạn.
Tham gia cổ suý cho cái xấu, cái sai.
Bất chấp hậu quả tai hại của nó.
Đối với đạo đức xã hội.
Đối với sự phát triển của đất nước.
Điển hình là các vụ việc kích động biểu tình vì môi trường.
Xuống đường vì biển đảo.
Hay các vụ việc kích động, phản đối dự luật đặc khu.
Luật an ninh mạng.
Tình hình nhân quyền tại Việt Nam.
Tình trạng sức khỏe của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Hoặc các sự việc có tính chất nóng hổi.
Gây nhiều tò mò bức xúc trong dư luận thời gian vừa qua.
Hiện nay lợi dụng các ưu thế của mạng xã hội.
Các cá nhân tổ chức phản động trong và ngoài nước càng ráo riết.
Quyết liệt hơn trong việc chống phá chế độ.
Với mức độ ngày càng nghiêm trọng.
Phạm vi ngày càng mở rộng.
Tính chất ngày càng phức tạp hơn.
Vì vậy, hơn bao giờ hết.
Mỗi đảng viên, cán bộ, công chức, viên chức.
Và mỗi cán bộ chiến sĩ trong lực lượng vũ trang.
Cần phải tỉnh táo sáng suốt.
Trong việc thực hiện chức trách của mình.
Phải trở thành nhân tố nòng cốt.
Trong xây dựng mặt trận đoàn kết toàn dân.
Phải trí tuệ, bản lĩnh, khôn khéo.
Trong đấu tranh trên mạng xã hội.
Mỗi cá nhân cần nhận thức đúng đắn.
Về trách nhiệm của mình khi tham gia mạng xã hội.
Nhằm tạo ra một tập hợp lực đủ mạnh.
Để ngăn chặn, đẩy lùi những thông tin sai lệch.
Xấu, độc của các thế lực phản động.
Chủ động đấu tranh để tỉnh táo sáng suốt.
Trong việc sử dụng không gian mạng.
Cũng như chủ động làm tốt nhiệm vụ.
Đấu tranh chống lại các luận điệu sai trái.
Các quan điểm xuyên tạc chống phá Đảng, nhà nước.
Của các thế lực phản động thù địch.
Trong và ngoài nước trên mạng xã hội.
Đòi hỏi các cơ quan, tổ chức nói chung.
Người dùng mạng nói riêng cần tỉnh táo.
Để nhận diện và tránh mắc vào những cái bẫy nguy hiểm.
Của các thế lực phản động.
Làm được điều đó, trước hết cần giáo dục.
Nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên.
Và các tầng lớp nhân dân.
Về bảo vệ chủ quyền quốc gia.
Các lợi ích và sự nguy hại.
Đến từ không gian mạng.
Đặc biệt là việc giáo dục các quy định.
Của pháp luật về quản lý không gian mạng.
Tuyên truyền, phổ biến.
Giáo dục luật an ninh mạng năm hai nghìn mười chín.
Nhất là việc tuyên truyền sâu rộng.
Về những hành vi bị cấm.
Trong luật an ninh mạng.
Bồi dưỡng kỹ năng nhận diện.
Các âm mưu thủ đoạn trên mạng xã hội.
Cho mỗi cán bộ đảng viên.
Và quần chúng nhân dân.
Hiện nay nhiều đối tượng phản động.
Đã sử dụng phương thức thủ đoạn tinh vi.
Lôi kéo kích động các phần.
Tử bất mãn, tập hợp lực lượng.
Thành lập các tổ chức chống đối.
Như Việt Tân, Chính phủ Quốc gia.
Việt Nam lâm thời, thanh niên.
Núp dưới vỏ bọc các tổ chức.
Xã hội dân sự, diễn đàn dân chủ.
Chúng xuyên tạc cương lĩnh.
Đường lối, quan điểm, nền tảng tư tưởng.
Của Đảng hoặc phát tán các tài liệu.
Kêu gọi tuần hành, biểu tình.
Gây mất ổn định an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội.
Chống phá chính quyền, chia rẽ.
Mối đoàn kết giữa Đảng và nhân dân.
Để đấu tranh có hiệu quả.
Với các đối tượng phản động.
Lợi dụng không gian mạng.
Cần thiết phải phát huy vai trò trách nhiệm.
Tính chủ động của các cơ quan đơn vị.
Chuyên trách, nhất là các cơ quan.
Chuyên trách an ninh mạng.
Mạng xã hội không xấu.
Điều quan trọng là mỗi cá nhân.
Phải tự xây dựng được cho mình.
Bản lĩnh tiếp nhận và vững vàng.
Khi tham gia vào không gian ảo.
Nhưng cũng không ít cạm bẫy này.
Thưa quý vị và các bạn.
ngày mười một tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Tòa án Nhân dân tp Hcm.
Đã tiến hành xét xử sơ thẩm vụ án.
Châu Văn Khảm cùng đồng bọn.
Về hành vi khủng bố.
Nhằm chống chính quyền nhân dân.
Ngay lập tức.
Nhiều đối tượng cơ hội chính trị.
Và các hội nhóm núp dưới bóng.
Bảo vệ nhân quyền.
Đã liên tục đưa ra các thông tin.
Sai lệch về vụ án.
Vu khống bản chất nhà nước ta.
Và đưa ra những yêu sách phi lý.
liên quan đến vụ án
Việc xét xử các bị cáo trong vụ án.
Những ngày gần đây.
Trên các trang mạng của Việt Tân.
Hội Anh em Dân Chủ.
Chân trời mới media.
Cùng các trang báo có nội dung tiếng Việt.
Như BBC, RFA.
Đưa ra nhiều bài viết.
Chứa nội dung sai lệch.
Về vụ án Châu Văn Khảm.
Cùng đồng phạm khủng bố.
Nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đặc biệt, các đối tượng còn viện dẫn.
Thông tin số liệu mang tính mơ hồ.
Quy chụp phi thực tế.
Của cái gọi là tổ chức theo dõi nhân quyền.
Để xâm phạm đến lợi ích.
Quốc gia của Việt Nam.
Tạo ra tâm lý hoang mang trong dư luận.
Trong bài viết có tiêu đề.
Thủ đoạn xuyên tạc vụ án.
Châu Văn Khảm bôi nhọ.
Chống phá nhà nước.
Tác giả Trần Anh Tú khẳng định.
Việc hướng lái.
Chính trị hóa một vụ án hình sự.
Không phải là điều mới.
Trong bối cảnh hiện nay.
Các đối tượng phản động.
Chống đối cơ hội chính trị.
Đã biến việc này trở thành một phương thức.
Để chống phá chính quyền.
Các đối tượng triệt để tận dụng.
Các vụ án liên quan đến nhóm tội.
Xâm phạm an ninh quốc gia.
Và nhóm các tội phạm chức vụ.
Để từ đó xuyên tạc bản chất vụ án.
Thổi phồng, làm sai lệch.
Nội dung vụ án, tô vẽ.
Khiến cho vụ án trở nên.
Trên cơ sở này, có đối tượng đưa ra.
Những quan điểm lập luận mang tính chủ quan.
Phiến diện, tấn công gây phương hại.
Đến Việt Nam.
Nằm trong phương thức chung.
Vụ án Châu Văn Khảm và đồng bọn.
Bị đưa ra xét xử về hành vi khủng bố.
Nhằm chống chính quyền nhân dân.
Cũng được các đối tượng triệt để sử dụng.
Các đối tượng phản động chống đối.
Cơ hội chính trị người Việt.
Đã có sự bắt tay câu móc chặt chẽ.
Với các cá nhân tổ chức nước ngoài.
Những người có cái nhìn phiến diện về Việt Nam.
Để tiến hành công kích.
Đà phá chính quyền.
Pháp luật hình sự Việt Nam.
Quy định cụ thể.
Là hành vi nguy hiểm cho xã hội.
Do người có năng lực trách nhiệm hình sự.
Thực hiện một cách có lỗi.
Xâm phạm các quan hệ xã hội.
Được pháp luật hình sự bảo vệ.
Và theo quy định của Bộ luật Hình sự.
Phải bị xử lý về mặt hình sự.
Nói cách khác.
Tất cả các hành vi tội phạm.
Đều được quy định cụ thể.
Rõ ràng trong bộ luật hình sự.
Một người không thể bị xử lý hình sự.
Nếu hành vi của họ không bị coi là tội phạm.
Và được ghi nhận.
Trong bộ luật hình sự.
Vậy nhưng các đối tượng chống đối.
Cố tình đưa thông tin sai lệch.
Tự cho mình quyền coi thường.
Đứng trên pháp luật.
Phủ nhận các quy định luật pháp của Việt Nam.
Chúng ta có thể dễ dàng nhận ra điều này.
Thông qua các bài nói, bài viết.
Được các cá nhân tổ chức phản động chống đối.
Các thế lực thù địch đưa ra.
Các đối tượng này còn lợi dụng.
Vấn đề Châu Văn Khảm.
Có quốc tịch Australia.
Để thực hiện chiêu bài dương đông kích tây.
Với mong muốn phía Australia tham gia vào vụ án.
Các đối tượng cho rằng.
Cần cấp thiết tạo sức ép ngoại giao.
Để bảo vệ quyền lợi.
Của một công dân Australia cao tuổi.
Đã nghỉ hưu.
Đang bị cầm tù tại Việt Nam.
Đó chính là mưu đồ.
Chống phá chế độ xã hội chủ nghĩa.
Hướng lái chính trị theo con đường.
Đa nguyên, đa đảng.
Xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đưa Việt Nam đi theo quỹ đạo lệ thuộc.
Các nước tư bản.
Trong đó, bước đầu tiên các đối tượng thực hiện.
Là vươn vòi bạch tuộc can thiệp.
Vào công việc nội bộ của Việt Nam.
Tác giả bài viết chỉ rõ.
Trong khi các đối tượng.
Liên tục cáo buộc Việt Nam vi phạm.
Luật pháp quốc tế.
Thì chính bản thân họ mới là những người.
Vi phạm nghiêm trọng luật pháp quốc tế.
Cũng như pháp luật của Việt Nam.
Hiện nay, các đối tượng phản động.
Chống đối cơ hội chính trị người Việt.
Đang cổ suý tư tưởng núp bóng.
Dựa dẫm vào bên ngoài.
Chưa dừng lại ở đây.
Nhiều đối tượng còn giả danh.
Dân chủ nhân quyền để tạo cớ.
Các thế lực bên ngoài can thiệp vào công việc nội bộ của đất nước.
Hành động này cho thấy bản chất.
Bất trung với Tổ quốc.
Trên phương diện luật pháp quốc tế.
Việc tìm cách can thiệp.
Giúp sức cho người khác can thiệp vào công việc.
Nội bộ của quốc gia khác.
Là vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc không can thiệp.
Vào công việc nội bộ của quốc gia khác.
Được ghi nhận trong Hiến chương Liên Hợp Quốc.
Ở một khía cạnh khác.
Có thể thấy các đối tượng.
Đang vi phạm quyền tự quyết của Việt Nam.
Trong Công ước Quốc tế.
Về các quyền dân sự và chính trị.
Mọi dân tộc đều có quyền tự quyết.
Xuất phát từ quyền đó.
Các dân tộc tự do quyết định.
Thể chế chính trị của mình.
Và tự do phát triển kinh tế xã hội.
Và văn hóa.
Các đối tượng đã núp dưới bóng dân chủ.
Lại liên tục đả phá chế độ xã hội chủ nghĩa.
Xuyên tạc thể chế chính trị mà Việt Nam đã lựa chọn.
Các đối tượng này còn liên lạc với các nhà nước.
Có thể chế chính trị đối lập với Việt Nam.
Để tìm cách chống phá.
Làm sụp đổ chế độ chính trị của Việt Nam.
Đây là hành vi.
Cần phải được vạch trần.
Mọi hành vi xâm phạm đến lợi ích quốc gia.
Dân tộc của Việt Nam đều phải bị xử lý.
Một cách nghiêm khắc trước pháp luật.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
trong các chương trình sau